Tại tỉnh Nam Định, Trần Thị Bích Phượng sinh năm 1986, nữ nhân viên bưu điện tại thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu đã làm giả 55 sổ tiết kiệm của 15 người dân, chiếm đoạt tổng số tiền gần 6,5 tỷ đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hầu hết nạn nhân là người cao tuổi, gia đình chính sách, thương bệnh binh, người có trọng bệnh.
Theo điều tra, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 2 năm 2023, Phượng là nhân viên tại Biêu cục thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu.
Lợi dụng vị trí công tác, Phượng dùng tờ bìa A4 có màu xanh để làm giả sổ tiết kiệm, có đóng dấu mực đen của bưu cục thị trấn Thịnh Long và ký tên ở mục giao dịch viên.
Phượng đã làm giả 55 sổ tiết kiệm của 15 người dân ở thị trấn Thịnh Long, chiếm đoạt tổng số tiền gần 6,5 tỷ đồng.
Trong đó thì nạn nhân bị Phượng lừa đảo.
Chiếm đoạt nhiều nhất là trên 2,7 tỷ đồng.
Sau một thời gian khẩn trương điều tra xác minh thu thập chứng cứ, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã bắt tạm giam Trần Thị Bích Phượng.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.